Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến phố cổ Hội An, tỉnh Quảng Nam để kiểm tra công tác khắc phục hậu quả của cơn bão số 12.
Thủ tướng đã đi bộ dọc phố cổ Hội An để thị sát tình hình mưa lũ và hỏi thăm động viên người dân.
Chia sẻ với những thiệt hại mất mát của người dân tỉnh Quảng Nam do bão số 12 gây ra.
Khi mực nước nhiều con phố vẫn ở mức báo động 3, Thủ tướng đã động viên tinh thần của người dân dọc khu phố cổ Hội An.
Đồng thời ghi nhận nỗ lực của tỉnh Quảng Nam, thành phố Hội An, nhất là công tác cứu hộ cứu nạn, bảo đảm lương thực, nước uống cho người dân.
Ngay sau khi thị sát, Thủ tướng đã yêu cầu Quảng Nam, thành phố Hội An cùng các ngành chức năng huy động mọi lực lượng để khắc phục hậu quả mưa bão.
Chính phủ yêu cầu tỉnh Quảng Nam và thành phố Hội An cũng như các ngành có chức năng huy động mọi lực lượng.
Nhất là lực lượng.
Quân đội, công an, lực lượng thanh niên và nhân dân chủ động tìm kiếm, khắc phục, xử lý, giải quyết những vấn đề đặt ra để trở lại hoạt động bình thường.
Là một trong những khu vực tổ chức các hoạt động của tuần lễ cấp cao APEC, tỉnh Quảng Nam cần tiếp tục thực hiện phương châm nước rút đến đâu.
Dọn dẹp vệ sinh môi trường đến đó, không để xảy ra dịch bệnh, bảo đảm cuộc sống cho người dân, không làm gián đoạn việc học hành của học sinh.
Đây là việc làm rất là.
Cấp bách bởi vì những ngày APEC đang diễn ra, cho nên chúng ta phải khắc phục nhanh với một tinh thần tích cực, quyết liệt nhiều lần.
Thì mới đảm bảo được vệ sinh an toàn, văn minh, trật tự của tỉnh Quảng Nam mà đặc biệt là thành phố Hội An của chúng ta.
Nơi tập trung rất nhiều khách nước ngoài, hàng ngàn người của dựa bến sẽ đến đây.
Với tinh thần tập trung quyết liệt công tác.
Khắc phục hậu quả mưa bão tại phố cổ Hội An là việc làm cấp bách để bảo đảm cho du khách, nhất là các đại biểu dự APEC đến thăm.
Thủ tướng đề nghị không để phố cổ Hội An bị phá vỡ do nước dâng, tiếp tục trình cơ chế, chính sách để trùng tu tôn tạo di sản văn hóa Hội An.